Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Trà Vinh, tỉnh vừa kích hoạt lại ba bệnh viện giả chiến.
Để thu dung sàng lọc, cách ly và điều trị các trường hợp mắc covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, Bệnh viện Giã chiến số 4, Bệnh viện Đa khoa khu vực Tiểu Cần, quy mô 200 giường bệnh.
Bệnh viện giả chiến số 6, Bệnh viện Y Dược Cổ truyền quy mô 100 giường.
Bệnh viện giả chiến số 7, cơ sở đào tạo trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm tp hcm.
Xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành quy mô 450 giường bệnh.
Trước đó vào cuối tháng 9, ba bệnh viện này không còn bệnh nhân covid mười chín.
Nên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Trà Vinh đã quyết định kết thúc.
Để chuyển đổi về công năng ban đầu.
Tuy nhiên, sau khi nhiều địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Số người dân Trà Vinh về địa phương liên tục gia tăng, trong đó rất nhiều người mắc Covid-19.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tỉnh đã tiếp nhận trên 20 500 người dân ngoài tỉnh trở về.
Trong số này, phát hiện 543 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Thưa quý vị.
Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.